Trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ. Còn ở khu vực Nam Bộ có sự chênh nhiệt nhẹ giữa miền Đông và các tỉnh miền Tây.
Ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 34 cho đến 35 độ, trời nóng.
Trong khi ở các tỉnh miền Tây nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Khối không khí lạnh yếu đi, ở vùng biển các tỉnh từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Trong đó có huyện đảo Phú Quý tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Giật tới cấp 7, sóng biển cao từ 2 m đến 2,75 m, biển lặng.
Còn đối với khu vực của huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển sang hướng đông đến đông nam.
Với cường độ ở mức từ cấp 4 đến cấp 5.
Khu vực huyện đảo Trường Sa gió đông bắc cấp 4 đến cấp 5.
Và cả hai huyện đảo đều không nơi nào có mưa rông.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.